Trước những diễn biến thất thường từ thời tiết và mùa lũ năm nay, các chuyên gia đã dự báo tình hình xâm nhập mặn mùa khô năm 2019-2020 ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ đến sớm.
Đến nay, đúng như dự báo, hạn mặn đã đến sớm và nặng hơn so với trung bình nhiều năm.
Tại tỉnh Vĩnh Long, ngay từ những ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 12, độ mặn trên 5 phần nghìn đã bắt đầu xuất hiện, sớm hơn mùa khô năm 2018-2019 một tháng.
Đến ngày 10 tháng 12, độ mặn trên sông Cổ Chiên lên mức xấp xỉ và thấp hơn đỉnh mặn năm 2016 một ít và dao động từ 5,8 đến 8,2 phần nghìn.
Còn ở tỉnh Bến Tre, độ mặn trên các sông chính đột ngột tăng cao và xâm nhập sâu trong những ngày vừa qua. Hiện độ mặn đo được tại các con sông chính như Cửa Đại, Hàm Luông, Cổ Chiên khoảng 4 phần nghìn.